Với hơn 500 khách mời là các đầu bếp, chủ nhà hàng, đại diện các doanh nghiệp ẩm thực.
Ba đầu bếp đặc biệt đến từ Pháp, Hàn Quốc và một đầu bếp Việt Nam đã có buổi trình diễn.
Và giao lưu chia sẻ ấn tượng về xu hướng ẩm thực hiện đại.
Đây được xem là sự kiện rất có ý nghĩa nằm trong chuỗi hoạt động của triển lãm du lịch.
Qua các miền di sản văn hóa Việt Nam năm 2020 do Hội Truyền thông thành phố Hà Nội.
Cùng Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam, Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Hiệp hội Đầu bếp chuyên nghiệp Hà Nội và một số đơn vị phối hợp tổ chức.
Ẩm thực là một phần quan trọng của văn hóa Việt Nam, là sự hội tụ của nghệ thuật ẩm thực.
Từ nhiều vùng miền, dân tộc trên khắp đất nước, có sự tiếp nối giữa truyền thống và đương đại.
Tuy nhiên, trong cuộc sống hiện đại, ngày càng có thêm nhiều xu hướng ẩm thực mới.
Đa dạng hơn, phong phú hơn.
Buổi giao lưu ngày hôm nay chúng tôi mời ba đầu bếp, một là đầu bếp người Pháp.
Hai đầu bếp người Hàn Quốc, ba là đầu bếp Việt Nam.
Một cái phong cách mới là chúng tôi kết hợp ba món ăn này lại với nhau để đưa ra một cái dòng món ăn là fusion.
Khi khách hàng đến không phải chỉ chọn lựa món ăn Việt Nam.
Hay chỉ chọn lựa món ăn Tây hay là món Hàn Quốc.
Mà có rất nhiều những cái văn hóa ẩm thực kết hợp lại với nhau.
Đó là cái mà tôi nghĩ rằng xu hướng trong thời gian tới.
Thì món ăn Việt Nam sẽ phải kết hợp với cả rất nhiều các món ăn trên thế giới.
Để tìm ra một cái dòng ẩm thực làm sao để phục vụ cho khách hàng của chúng ta.
Có thể nói, trường phái ẩm thực kết hợp đã tạo ra một luồng gió mới.
Khi những đầu bếp quốc tế mang phong cách ẩm thực bản xứ và nhiều vùng khác nhau đến Việt Nam.
Họ cũng đã sáng tạo nhiều món mới trên nền tảng ẩm thực độc đáo của người Việt.
Điều này không chỉ làm đa dạng thêm nền văn hóa ẩm thực Việt.
Mà còn góp phần thúc đẩy, nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch Việt Nam.